Bộ Thông tin và Truyền thông đã chỉ đạo Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử và Cục An toàn Thông tin về việc rà soát, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm bản quyền FIFA World Cup 2022.
Chỉ đạo này của Bộ Thông tin Truyền thông được đưa ra ngay sau khi nhận được công văn của Đài Truyền hình Việt Nam về việc phối hợp, hỗ trợ xử lý các trường hợp vi phạm quy định của FIFA về bản quyền World Cup 2018.
Chỉ sau vài ngày từ khi World Cup 2018 khai mạc, đã có hơn 700 trường hợp vi phạm bản quyền phát sóng giải đấu này trên hệ thống Internet.
Nhiều website vẫn ngang nhiên livestream, đăng tải clip vi phạm bản quyền trên mạng xã hội Facebook và trang chia sẻ video trực tuyến YouTube.
Nếu tình trạng vi phạm bản quyền tiếp tục tiếp diễn, VTV rất khó để có thể duy trì bản quyền phát sóng World Cup 2018 và nguy cơ bị phía FIFA cắt sóng bất cứ lúc nào là hoàn toàn có thể xảy ra.
Khi đó, người hâm mộ bóng đá Việt Nam sẽ rất thiệt thòi khi không được tiếp tục theo dõi phần còn lại của World Cup 2018 trên các kênh sóng truyền hình.
Thưa quý vị và các bạn.
Theo thống kê của Viện Nghiên cứu Phòng chống ung thư, ước tính Việt Nam có khoảng 94.000 người chết vì ung thư mỗi năm.
Tỷ lệ tử vong do ung thư tại Việt Nam đứng thứ 78 trên 172 quốc gia được điều tra.
Bên cạnh đó, vấn đề đáng lo ngại là số người mắc bệnh ung thư ở Việt Nam đang có xu hướng ngày một tăng nhanh và trẻ hóa hơn trước.
Hiện mỗi năm Việt Nam có hơn 126.000 ca mắc mới và khoảng 94.000 người tử vong vì ung thư.
Phần lớn người bị bệnh ung thư đến khám và điều trị ở giai đoạn muộn.
Nên việc điều trị càng trở nên khó khăn và tốn kém.
Đầu tiên là anh có đến chi nhánh riêng của Bạch Mai.
Anh có đi khám chụp chiếu thì người ta bảo u màng phổi.
Sau nữa thì lại sang bên Bệnh viện Phổi Trung ương.
Thì người ta cũng nói như thế.
Khi người ta cho ở đấy để điều trị 21 ngày thì người ta cho xét nghiệm thì người ta bảo u ác.
Trước khi mà vào đây thì anh rất yếu.
Chân tay và.
Cơ thể anh yếu.
Và nói thì anh nói ngọng.
Nói không rõ, không nét.
Anh Nguyễn Bá Đoàn ở huyện Lương Tài, tỉnh Bắc Ninh mang trong mình căn bệnh ung thư phổi.
Anh đã được gia đình đưa đi rất nhiều nơi để chữa bệnh.
Đông y có, Tây y cũng có, nhưng sức khỏe không có dấu hiệu hồi phục.
Căn bệnh này đã khiến anh bị di căn lên não, xương cũng bị tổn thương.
Sau một thời gian điều trị tại bệnh viện, sức khỏe của anh Đoàn đã khá lên trông thấy. Anh hoàn toàn phù hợp với phác đồ điều trị được đưa ra.
Như quý vị đã thấy qua những hình ảnh vừa rồi, anh Đoàn là một trong những trường hợp mắc bệnh ung thư và đã được chữa trị kịp thời bằng những chẩn đoán và phác đồ điều trị phù hợp nhờ một phần mềm hỗ trợ.
Xin mời quý vị và các bạn cùng tìm hiểu xem công nghệ đó là gì và nó có vai trò như thế nào trong việc chẩn đoán ung thư cho người.
Đây là một buổi hội trần của Hội đồng chuyên môn tại Trung tâm Ung Biếu, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ.
Khác với mọi lần, sau khi đã thảo luận về tình trạng bệnh của một bệnh nhân ung thư phổi, các bác sĩ đã ứng dụng trí tuệ nhân tạo để hỗ trợ đưa ra phác đồ điều trị.
Chỉ cần nhập thông tin, dữ liệu của bệnh nhân, ngay lập tức hệ thống sẽ đưa ra những phác đồ điều trị và những tiên lượng có thể xảy ra trong suốt quá trình điều trị của bệnh nhân.
Cụ thể thì khi mà sử dụng IBM Watson for Oncology thì bác sĩ cần có những cái thông tin chẩn đoán chính xác về bệnh, về giai đoạn bệnh và những cái thông tin về những cái dữ liệu thông tin về những cái tình trạng của bệnh nhân.
Về sức khỏe chung, về các bệnh tật phối hợp, rồi là kể cả những cái phác đồ đã điều trị trước.
Khi mà đã đưa những cái thông tin rất là cá thể cho từng người bệnh lên hệ thống IBM Watson for Oncology.
Thì hệ thống sẽ đưa ra những cái phân tích và cũng nhanh chóng trả về những cái báo cáo.
Đây là những cái gợi ý cho bác sĩ những cái chiến lược điều trị cũng như là các cái phác đồ điều trị rất cá thể hóa trong từng những cái trường hợp bệnh nhân cụ thể.
Ứng dụng IBM Watson for Oncology là công nghệ điện toán biết nhận thức hỗ trợ bác sĩ.
đưa ra những thông tin rất là cá thể cho tất cả người bệnh nhân và cũng như là các pháp đồ điều trị rất là cá thể hóa trong từng trường hợp bệnh nhân
và cũng như là các pháp đồ điều trị rất là cá thể hóa trong từng trường hợp bác sĩ

Bao gồm Mỹ, Hàn Quốc, Trung Quốc, Ấn Độ, Thái Lan, Malaysia và Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ là cơ sở đầu tiên tại Việt Nam triển khai ứng dụng này.
Đề xuất về phác đồ điều trị của hệ thống có sự trùng hợp rất cao với những giải pháp mà hội đồng chẩn đoán đưa ra tại nhiều nước trên thế giới.
Do đó, mức độ tin cậy rất cao. Đây sẽ là công cụ hỗ trợ hữu ích giúp các bác sĩ đưa ra các quyết định cuối cùng. Thông qua những cái việc mà những cái bằng chứng là các nghiên cứu mà IBM Watson for Oncology.

đây sẽ là công cụ hỗ trợ hữu ích giúp các bác sĩ đưa ra các quyết định cuối cùng